Đến 200 hectare với số vốn đầu tư gần 5.000 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 là xây dựng khu khách sạn, biệt thự, trung tâm hội nghị, nhà hàng.
Và khu nông nghiệp công nghệ cao kết hợp tham quan, dự kiến hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2018.
Giai đoạn 2 sẽ tập trung hoàn thiện toàn bộ hạ tầng kỹ thuật và kết nối thêm các hạng mục công trình.
Khu vui chơi giải trí, sân gôn sẽ hoàn thành tất cả các hạng mục vào năm 2019.
Còn trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ khởi công nhà máy Thaco Mazda.
Tại khu phức hợp Chu Lai Trường Hải, tỉnh Quảng Nam.
Đây là nhà máy sản xuất ô tô Thaco Mazda thứ hai của Trường Hải.
Tại đây, Thủ tướng chỉ đạo Thaco phải tiếp nhận ứng dụng công nghệ tiên tiến nhất của Mazda Nhật Bản.
Để áp dụng sản xuất tại Việt Nam.
trong bối cảnh hội nhập khu vực asean vào năm hai nghìn mười tám
theo lộ trình thực hiện công nghệ tiên tiến nhất của mazda nhật bản
Trình thực hiện chiến lược đã đề ra, Thaco khởi công xây dựng nhà máy mới sản xuất lắp ráp xe.
Mang thương hiệu Mazda có công suất 100.000 xe một năm, giai đoạn 1 50.000 xe một năm.
Với tổng vốn đầu tư là 12 tỷ đồng, tương đương 520 triệu đô la Mỹ.
Được xây dựng trên diện tích 35 ha, trong đó hơn 12 ha nhà xưởng.
Sẽ hoàn thành và đưa vào hoạt động vào tháng 4 năm 2018.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, chính sách mở cửa.
Để Mazda hợp tác tại thị trường Việt Nam là chính sách có ô tô rẻ và tốt.
Chất lượng tốt, phục vụ nhu cầu của nhân dân, đồng thời thúc đẩy ngành cơ khí, công thương.
Công nghiệp phụ trợ trong nước và xây dựng thương hiệu ô tô quốc gia, xuất khẩu.
Sang các nước khu vực và quốc tế.
Thủ tướng đề nghị các bộ ban ngành tháo gỡ khó khăn, đề xuất biện pháp bảo vệ ô tô trong nước.
Và phù hợp thông lệ quốc tế, hỗ trợ doanh nghiệp ô tô nội địa.
Thủ tướng yêu cầu Thaco phải tiếp nhận ứng dụng công nghệ tiên tiến nhất của Mazda Nhật Bản.
Để đưa vào sử dụng sơn gốc nước cũng như quy trình xử lý thu hồi và xử lý cặn thải.
Bảo đảm không ảnh hưởng đến môi trường.
Khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công vừa được khánh thành.
Tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Và gia đình đồng chí Võ Chí.
Công đã tham dự buổi lễ. Công trình dự án tu bảo, tôn tạo khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công.
Được triển khai xây dựng từ tháng 7 năm 2000.
Đến nay, công trình đã hoàn thành đưa vào hoạt động nhằm tri ân công lao to lớn.
Của đồng chí Võ Chí Công, đồng thời là nơi giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân Quảng Nam.
Luôn chú trọng, giữ gìn, phát huy giá trị các di tích lịch sử địa phương.
Và đặc biệt là khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công.
Để nơi đây vừa là giáo dục truyền thống, vừa là công trình văn hóa thân thiện.
Tạo cảnh quan kiến trúc đẹp nhằm thu hút đông đảo cán bộ, chiến sĩ, nhân dân trong tỉnh.
Và cả nước đến thăm viếng, tham quan, học tập, noi gương, ghi nhớ công lao của đồng chí Võ Chí Công.
Cũng trong chiều qua ngày 25 tháng 3, Ủy ban Nhân dân huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Phối hợp với Ban liên lạc Trung đoàn 209, Sư đoàn 1 Mặt trận Tây Nguyên và thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Tổ chức lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh tại chiến trường Bắc Tây Nguyên.
Và những người con Hà Nội thuộc Trung đoàn 209 hy sinh trong khi chiến đấu tại cao điểm 955, 996 Chư Tan Kra.
Thuộc thôn 3, xã Gia Xia, huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Để tri ân các liệt sĩ, thành phố Hà Nội đã trích hơn 30 tỷ đồng xây dựng khu tưởng niệm.
Với các hạng mục như nhà tưởng niệm, quy tập mộ liệt sĩ, khu nghĩa trang, phù điêu, nhà bia, nhà đón tiếp.
Phục vụ việc viếng thăm của thân nhân các liệt sĩ và nhân dân trên địa bàn.
Khu tưởng niệm liệt sĩ Hà Nội tại mặt trận Bắc Con Tum đã được bàn giao cho tỉnh Con Tum.
Và đã được công nhận di tích lịch sử cấp tỉnh.
Thưa quý vị, ngoài việc trực tiếp bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo, thực thi pháp luật trên các vùng biển.
Trong năm 2017, công tác tổ chức tuyên truyền cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Và chương trình đồng hành cùng ngư dân yên tâm bám biển đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Coi là một nhiệm vụ then chốt trong toàn lực lượng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương do Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với huyện Khoái Châu.
Trường Trung học cơ sở xã Việt Hòa, tỉnh Hưng Yên tổ chức.
Cuộc thi nhằm nâng cao hiểu biết cho đoàn viên thanh niên, các em học sinh và nhân dân về biển đảo Việt Nam.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, Luật biển Việt Nam năm hai nghìn mười hai.
Qua đó, góp phần xây dựng lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương, nâng cao trách nhiệm của công dân.
Nhất là thế hệ trẻ đối với sự nghiệp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thông qua cái này chúng tôi cũng giúp cho cùng với nhân dân để thực hiện cái nhiệm vụ an sinh xã hội.
Và tuyên truyền cho ngư dân là cùng với cảnh sát biển để phát hiện đấu tranh chống tội phạm.
Buôn lậu trên biển và đấu tranh chống cướp biển và cướp vũ trang.
Đồng thời cũng tuyên truyền cho ngư dân là bảo vệ môi trường biển, đặc biệt là bảo vệ cái là làm thế nào trong quá trình đánh cá.
Để giữ được tài nguyên môi trường biển, để không dùng các thuốc nổ hoặc là những nguyên liệu cụ.
Để phá hoại cái môi trường biển, ảnh hưởng đến cái sự phát triển lâu dài của Tổ quốc.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cũng đã tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn xã.
Với tổng trị giá 30 triệu đồng, đồng thời trao 10 xe đạp cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Vượt khó học giỏi và trao 10 suất học bổng, mỗi suất trị giá 500.000 đồng tặng các em học sinh đạt thành tích cao trong học tập.
Hôm nay em rất vinh dự khi được cùng các chú cảnh sát biển tham gia chương trình Em yêu biển đảo quê hương ạ.
Sau cuộc thi này em cảm thấy mình biết rộng nhiều hơn về biển đảo và em cảm thấy mình phải cố gắng học tập thật giỏi.
Để đạt được những không phụ lòng của các.
Chú đã tặng em một suất học bổng ạ.
Bên cạnh đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phối hợp với Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam và trạm y tế xã Việt Hòa.
Tổ chức khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho khoảng 100 người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình liệt sĩ, người già neo đơn và tặng quà cho các gia đình chính sách, các hộ nghèo thuộc địa bàn xã.
Được đoàn cảnh sát biển về cấp thuốc cho nhân dân và cho chúng tôi là gia đình liệt sĩ.
Chúng tôi vô cùng phấn khởi.
Xin cảm ơn đoàn.
Tôi vô cùng phấn khởi mà được ra khám, được thuốc, được gặp đoàn.
Thì trước mắt là tôi xin cảm ơn đoàn và cảm ơn tất cả các anh em trong đoàn và trong xã đã về phục vụ chúng tôi.
Các hoạt động ý nghĩa này được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức đồng loạt ở nhiều địa phương trên cả nước.
Thông qua đó, nhằm nâng cao nhận thức, tăng cường đoàn kết tình quân dân.
Tình cảm tương thân tương ái, củng cố lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương.
Cũng như đề cao trách nhiệm của mỗi công dân đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Góp phần đưa nước ta trở thành quốc gia mạnh về biển và giàu lên từ biển.
Cũng như tham gia bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Kính thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3.
Trước những thách thức của nền kinh tế, chất lượng nguồn nhân lực, cơ sở hạ tầng và đời sống nhân dân vùng nông thôn.
Vùng sâu vùng xa còn gặp nhiều khó khăn cũng như tác động của tình hình thế giới, biến đổi khí hậu.
Thế hệ trẻ Việt Nam đang đứng trước nhiều cơ hội để phát triển.
Tại Sơn La, trong những năm qua, phát huy tinh thần chủ động sáng tạo, đoàn viên thanh niên trong tỉnh đã tích cực tham gia sản xuất kinh tế.
Áp dụng có hiệu quả các mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.
Qua đó phần nào giúp các bạn trẻ có công việc ổn định, tạo việc làm cho hàng trăm đoàn viên thanh niên trong độ tuổi lao động ở địa phương.
Đây là khu đất rộng 3 hectare nằm trên địa bàn xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La của Hợp tác xã Nông nghiệp Xanh 26 tháng 3.
Chuyên trồng các giống rau cao cấp cho dinh dưỡng cao như cà chua Hà Lan, dưa chuột Nhật, bắp cải và súp lơ Israel.
Nhìn quy mô này, ít ai có thể nghĩ đây là thành quả trong chưa đầy một năm của các bạn trẻ là đoàn viên chi đoàn tổ 8, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
xuất phát từ cái nhu cầu
Xuất phát từ cái nhu cầu về cái vấn nạn vệ sinh an toàn thực phẩm hiện nay, về cái vấn nạn về thực phẩm bẩn bây giờ trên thị trường rất là nhiều.
Cái thứ hai là chi đoàn tổ 8 phường Trường Sinh của chúng tôi là những thanh niên tốt nghiệp đại học cao đẳng chưa xin được việc làm.
Chính vì hai lý do trên mà tôi đã quyết định thành lập hợp tác xã để tạo công ăn việc làm cho các đồng chí trong chi đoàn.
Và cung cấp cái sản phẩm rau an toàn ra thị trường thành phố Sơn La để bà con được sử dụng sản phẩm an toàn.
Hiện hợp tác xã nông nghiệp xanh 26 tháng 3 đã có 10 thành viên đều với độ tuổi bình quân là 27 tuổi.
Từ mô hình thí điểm trồng rau sạch, đến nay hợp tác xã này đã có 4 hectare đất sản xuất, đạt sản lượng từ 35 tới 40 tấn rau.
Củ quả trên 1 hectare một năm, bảo đảm chất lượng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đồng thời tạo việc làm thường xuyên cho từ 5 tới 10 lao động trong độ tuổi thanh niên với mức thu nhập từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Sau khi tốt nghiệp ra trường, tôi sẽ tìm kiếm được cho mình một công việc ổn định.
Nhờ sự giới thiệu của đồng chí Phạm Diệu Vân, tôi đã vào làm tại Hợp tác xã Nông nghiệp xanh 26 tháng 3.
Và nhờ hợp tác xã nông nghiệp xanh 26 tháng 3 này, tôi đã tìm được cho mình một công việc ổn định.
Và các đoàn viên khác cũng có công ăn việc làm ổn định với một lương thu nhập đủ để trang trải cho cuộc sống của mình.
Thực hiện nghị quyết của chi bộ năm 2016 để tạo công ăn việc làm cho một số con em của tổ học ra trường không có việc làm.
Tổ tận dụng cái đất dư thừa của ban nhân dân giao lại cho tổ.
để giao cho chi đoàn thanh niên.
Hiệu quả của mô hình thanh niên tham gia thành lập hợp tác xã đã được ghi nhận bằng sự tin tưởng của người tiêu dùng trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Qua đó, chính quyền địa phương đã và đang xây dựng những chính sách đặc biệt nhằm tạo điều kiện cho thanh niên khởi nghiệp từ sản xuất nông nghiệp.
Chúng tôi thì đã tập trung vào việc là tuyên truyền nhân rộng những cái mô hình điển hình tiên tiến như thế này.

Đồng thời sẽ tạo điều kiện để cho các bạn trẻ.
Có thể tiếp cận được nhiều nguồn vốn vay để các bạn tạo dựng cái nguồn vốn để khởi nghiệp.
Và hướng tới thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn sẽ tham mưu cho các cơ quan chức năng xây dựng cái quỹ hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Đa số những mô hình thanh niên khởi nghiệp trên địa bàn tỉnh Sơn La trước đây gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt về vốn và đầu ra tiêu thụ sản phẩm.
Việc liên kết cùng nhau tham gia sản xuất đang cho thấy hướng đi đúng đắn.
Có sức lan tỏa.
Cổ vũ mạnh.
Trong lực lượng thanh niên để các bạn có thể phát huy tính sáng tạo, tự lập làm giàu trên mảnh đất quê hương bằng chính bàn tay khối óc của tuổi trẻ.
Tiếp theo chương trình.
Giá điện bình quân có thể vẫn được điều chỉnh 6 tháng một lần.
Xây mới cải tạo tập thể cũ ở Hà Nội, chặng đường gian nan.
Thưa quý vị, giá điện bán lẻ bình quân vẫn sẽ được điều chỉnh 6 tháng một lần như hiện nay.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ sau khi họp bàn về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân và khung giá điện 2020.
Theo đề xuất của Bộ Công Thương, thời gian điều chỉnh tối thiểu sẽ giảm xuống còn 3 tháng thay vì 6 tháng được thực hiện từ năm 2013 đến nay.
Tuy nhiên, sau cuộc họp bàn với các bộ ngành liên quan về cơ chế điều chỉnh giá bán điện.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu giữ nguyên thời gian điều chỉnh này là 6 tháng.
Mức giá bán lẻ điện bình quân hiện vẫn đang được duy trì ở mức 1.622,01 đồng một kwh từ tháng 3 năm 2015.
Ngoài ra, Bộ Công Thương được yêu cầu hoàn thiện dự thảo quyết định về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện theo hướng bổ sung chỉ đạo.
Điều hành của Thủ tướng trong trường hợp ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô, kiềm chế lạm phát.
Cơ chế phối hợp giữa các cơ quan liên quan trong quá trình điều chỉnh giá điện.
Liên tục trong những ngày qua đến hôm nay, tại khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn, đoạn chảy qua xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Người dân sinh sống trên khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn phát hiện sự việc cá chết hàng loạt bắt đầu xảy ra từ ngày 23 tháng 3 vừa qua và kéo dài cho tới ngày hôm nay.
Hiện tượng cá chết hàng loạt với số lượng lớn như thế này.
Chưa từng xảy ra.
Trước đó hồi tháng 7 năm 2016 cũng xảy ra hiện tượng cá chết trên đoạn sông này.
Tuy nhiên, nguyên nhân sau đó được Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước xác định do đặc điểm tự nhiên của nước sông Sài Gòn thay đổi vào mùa mưa.
Còn năm nay, theo người dân địa phương là do nguồn nước bị ô nhiễm.
Thì có mấy năm trước thì nói chung ra cũng có chết nhưng mà chết ít cái năm nay.
Năm nay thì cái lượng cá chết nhiều hơn.
Mấy năm trước là chết cao lắm thì cũng tạ hai tạ thôi, tại nước mưa.
Đổ thì cá chết ít, còn năm nay thì đâu chắc nước lò mì xả nhiều quá bên.
Năm nay chết không tính ra, bà con ta vớt chắc cũng tính ra chắc cũng khoảng 2 tấn.
Điều đáng lo ngại hơn là mặc dù chưa có kết luận về nguyên nhân cá chết.
Nhưng bà con ngư dân vẫn tổ chức vớt cá với mục đích mang về nấu ăn hoặc bán kiếm lời với mức giá từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg.
Mấy năm trước thì nó cũng có chết, cái cội nguồn nó đổ xuống á.
Thì cá nó cũng chết một số ít thôi.
Ngày hôm nay thì nó chết cũng nhiều.
Vớt 7 giờ sáng tới 6 giờ chiều, chiều vớt tới 9 giờ là nó cũng nhiều cá, cũng hàng tấn cá rồi.
Anh em người ta đây cũng có vớt nhiều lắm, mười mấy chiếc, 20 chiếc.
Chở đi bán.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Phước đang cùng các đơn vị liên quan.
Lấy mẫu nước điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt bất thường trên.
Trong thời gian chờ đợi xác định rõ nguyên nhân, cơ quan chức năng khuyến cáo.
Người dân không nên vớt cá chết đưa đi bán hay làm thức ăn để bảo đảm sức khỏe.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, sáng nay tại trung tâm thành phố Hải Phòng.
Người thuộc các tầng lớp nhân dân đã tham gia giải Việt giã Cúp Hoa Phượng Đỏ.
Và ngày chạy Olympic toàn dân.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3.
Và Ngày Thể thao Việt Nam 27 tháng 3.
Ngày chạy Olympic góp phần động viên phong trào thể thao quần chúng trong đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Thực hiện toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Nâng cao sức khỏe và chất lượng cuộc sống của nhân dân, xây dựng lối sống và môi trường văn hóa lành mạnh.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân, đồng thời tạo môi trường phát triển cho thể thao thành tích cao của thành phố Cảng.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ phát động ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Gắn với giải Việt dã Tiền Phong tỉnh Tuyên Quang 2017.
Tham gia lễ phát động có hơn 1.000 người là cán bộ các cơ quan và nhân dân trong tỉnh.
Sau lễ phát động đã có hàng trăm cán bộ thanh niên, học sinh và người dân tham gia chạy hưởng ứng.
Vòng quanh quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang với cự ly 1 km.
Cũng tại lễ phát động, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức giải Việt dã tiền phong tỉnh Tuyên Quang 2017.
Với sự tham gia của 100 vận động viên đến từ các huyện, thành phố trong tỉnh.
Thưa quý vị, sau hàng chục năm sử dụng, hầu hết các khu tập thể cũ tại Hà Nội đã xuống cấp.
Và cách đây hơn 10 năm, thủ đô cũng đã bắt đầu triển khai việc cải tạo xây mới các khu tập thể cũ.
Tuy nhiên, cả một chặng đường dài như vậy mà chỉ có 1% số khu tập thể được cải tạo xây mới.
Vì sao những nỗ lực của thành phố Hà Nội chỉ dừng lại ở những con số khiêm tốn như vậy?
Thời gian qua, nhà nước và các bộ ngành liên quan, chính quyền đô thị đã ban hành rất nhiều.
Văn bản quy định của pháp luật nhằm hỗ trợ hành lang pháp lý và hướng dẫn thực hiện đẩy mạnh công tác cải tạo nhà chung cư cũ.
Thế nhưng việc này của thành phố Hà Nội chỉ dừng lại ở vài tòa chung cư, đa số vẫn đang nằm trong tình trạng chờ đợi.
Và cũng chưa biết đến khi nào thì công cuộc xây mới cải tạo trung cư tập thể cũ của Hà Nội mới đạt hiệu quả thực sự.
Đây là những hình ảnh từ tháng 8 năm 2014 khi mà Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng lúc bấy giờ còn là Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Đã đi kiểm tra về tình trạng nguy cấp của khu tập thể C8 Giảng Võ, Đống Đa, Hà Nội.
Lúc đó, khu nhà C8 được đánh giá là ở mức độ D, mức độ rất nguy hiểm đối với người sinh sống trong tòa nhà.
Cầu thang và các kết cấu bị nứt toác, nhiều vết nứt đã xuất hiện ngay trong nhà các hộ dân.
Và lúc đó, tâm tư nguyện vọng của người dân nơi đây cũng rất muốn di rời đi chỗ khác nhằm đảm bảo ổn định cuộc sống của họ.
Nếu mà các bác sửa chữa cho chúng cháu đi mà trả lại nhà cho chúng cháu thì chúng cháu đồng ý.
Đấy, với mục đích như thế phải có đường về cho chúng cháu, nhà cửa ra đi phải có chứ, chuyển đi mà không có phương hướng về là không ai đồng ý hết. Không có đường về,
Còn đây là những hình ảnh của khu C8 Giảng Võ sau gần 3 năm kể từ ngày được các cơ quan chức năng kiểm tra và đánh giá.
Cầu thang đầu hồi của cả khu tập thể sau 3 năm đã phải chống đỡ bằng một hệ thống giằng thép lớn được bổ sung thêm.
Các căn hộ sau 3 năm sập sệ và dường như oằn mình thêm trước sức nặng của thời gian.
chỉ có những mong muốn của chúng cháu
Dân nơi đây là vẫn giữ nguyên như thế khi chưa biết lúc nào mình có thể ổn định cuộc sống một cách khang trang như dãy nhà C7 và nhà D ngay bên cạnh.
Đa số dân ở khu C8 mình thì là chỉ mong muốn là nhà nước quan tâm đến và cải tạo lại cho chúng tôi định cư tại chỗ.
Chứ còn bảo chúng tôi mà đi nơi nào đấy mà không có cái kế hoạch gì cả mà cứ đi không biết ngày về thì là chúng tôi cũng không thể đồng ý được.
Chứ không phải là dân chúng tôi không đồng ý đâu.
Chỉ có điều tức là.
Làm như thế nào đấy để mang lại cái quyền lợi cả đôi bên cùng có lợi, cả nhà đầu tư và cả người dân.
Chứ còn nếu mà chỉ nhà đầu tư không thì cũng không được, mà người dân không thì cũng không được.
Bởi vì cái đấy là dân chúng tôi cũng biết chứ không phải là không biết.
Nhà nước hiện nay chủ trương là 1,5, anh ở 20 mét thì tôi đền anh 30 mét.
Nhưng mà 30 mét của tôi khác 20 mét của anh là bây giờ là lát là như thế này.
Không phải làm xi măng của ông, cửa giả tôi khác ngày xưa, cửa có gỗ là hồn ông.
Có phải không ạ? Điện phóng bây giờ khác.
Thế thì còn bây giờ ông bảo tôi 30, tôi muốn thành 40.
Thì ông thêm bỏ thêm tiền mới cái đó.
Tôi lấy vốn thôi, không lấy lãi.
Thì thế là được cái gì.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa công bố 42 chung cư tập thể đang ở mức báo động nguy hiểm.
trong đó có ba mươi chín tập thể nguy hiểm
Tập thể nguy hiểm ở mức độ C, một tập thể nguy hiểm ở mức độ B và hai tập thể nguy hiểm ở mức độ D cần di dân gấp.
Hầu như tất cả các chuyên gia, cơ quan chức năng đều cho rằng việc cải tạo trung cư, xây mới các tập thể cũ là rất cấp thiết, phải làm ngay.
Tuy nhiên, cách thức triển khai lại không hề dễ dàng.
Dù đã đề ra nhiều biện pháp, kế hoạch.
Nhưng sau hơn 10 năm mới chỉ cải tạo xây mới được 12 trung cư, tập thể cũ, đạt tỷ lệ có 1% so với số lượng trung cư cũ, tập thể cũ cần phải cải tạo.
Như hiện nay thì một số chung cư vị trí đẹp sẽ được các doanh nghiệp vào làm. Vậy dù rằng dân ở trong chung cư có đòi điều kiện đi nữa, họ cũng sẵn sàng đáp ứng.
Là vì vị trí đẹp ấy đem lại cho họ rất nhiều lợi ích.
Theo đánh giá, việc cải tạo xây dựng lại trung cư cũ thường gặp hai khó khăn lớn.
Đó là hạn chế chiều cao tòa nhà, mật độ dân số, việc bồi thường, hỗ trợ di rời tái định cư thường gặp khó với những đòi hỏi của người dân.
Trong đó, việc đền bù, giải phóng mặt bằng tái định cư là khúc mắc khó giải quyết nhất.
Đại diện của Bộ Xây dựng cho biết các vấn đề này dù đã được quy định trong các văn bản pháp luật.
Xong đến khi triển khai lại gặp phải sự phản đối của các hộ dân vì họ đòi hỏi quyền lợi cao hơn.
Các chủ sở hữu các khu tập thể, trung cư cũ, nhất là các hộ tầng 1, thường đòi quyền lợi quá cao.
Nguyên nhân chính là do diện tích tầng 1 có thể cho thuê lại với giá cao hoặc kinh doanh nên việc thỏa thuận gặp khá nhiều khó khăn.
Khi các nhà đầu tư cứ vào thì có thể là lúc thì dân lại đồng ý, lúc thì dân lại không đồng ý, hoặc là nhà đầu tư vào thì vào được xong lại đi.
Bởi vì là có những cái mà giữa nhà đầu tư với lại dân là chưa thống nhất được với nhau.
Quay trở lại với khu tập thể C8 Giảng Võ, theo đại diện người dân tại đây.
đã có hơn tám mươi các hộ dân đồng ý với việc diễn
Đồng ý với việc di rời, xây mới lại khu tập thể này cho khang trang và đẹp hơn như nhà C7 hoặc nhà D.
Thế nhưng các nhà đầu tư đến rồi lại đi.
Việc xây mới nhà C8 dường như vẫn chỉ có thể trông chờ vào tương lai.
Đơn giản bởi những yêu cầu của các hộ dân và sự đáp ứng của nhà đầu tư là chưa thể gặp nhau.
Để một chủ trương đúng của thành phố Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung là cải tạo, sửa chữa các khu tập thể, chung cư cũ thành công.
Thì cần sự vào cuộc và hướng tới những mặt tích cực của tất cả các bên, nhà đầu tư, chính quyền và hộ dân.
Có như thế, bộ mặt của đô thị mới ngày càng khang trang hơn.
Xin được chuyển sang những thông tin thời sự quốc tế nổi bật.
Hôm qua, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã ký tuyên bố Rome, trong đó cam kết hướng tới một tương lai chung không có nước Anh.
Trong bối cảnh hàng loạt cuộc khủng hoảng đã và đang làm suy yếu những nỗ lực nhằm đoàn kết châu lục này.
Tuyên bố được coi là thành quả của Hội nghị thượng đỉnh EU kỷ niệm 60 năm ngày ký Hiệp ước Rome.
Mặc dù EU đang phải đối mặt với nhiều rạn nứt và bất đồng, song liên minh này đã và đang đem lại lợi ích cho hàng trăm triệu người dân.
Trong tuyên bố Rome, các nhà lãnh đạo EU bày tỏ mong muốn về một liên minh an toàn, thịnh vượng, một cộng đồng hòa bình, tự do, dân chủ, nhân quyền.
Có sự thượng tôn pháp luật, có sức cạnh tranh, bền vững và có trách nhiệm xã hội trong 10 năm tới.
Các nước thành viên sẽ phối hợp cùng Ủy ban châu Âu và Hội đồng châu Âu để đạt được những mục tiêu đã đề ra.
Chúng ta không chỉ xem lại quá khứ mà còn hướng đến tương lai, chúng ta vẫn luôn lạc quan.
Tuyên bố vẫn nhấn mạnh rằng EU đang phải đối mặt với nhiều thách thức chưa từng có, từ các xung đột khu vực, tấn công khủng bố, khủng hoảng di cư, bảo hộ thương mại cho đến bất bình đẳng kinh tế xã hội.
Chúng tôi mong đợi sẽ tiến lên phía trước với việc đạt bước tiến trong những vấn đề như an ninh, phòng vệ tập thể, chính sách di cư, tăng trưởng kinh tế và chiến lược về việc làm.
Tuyên bố đưa ra tầm nhìn cho thập kỷ tới nên những vấn đề này không phải giải quyết trong ngày một, ngày hai.
Một số nhà lãnh đạo châu Âu đã tỏ ý bi quan trước việc Anh rời khỏi EU.
Đáng chú ý, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker phát biểu tại hội nghị rằng lễ kỷ niệm 60 năm Hiệp ước Rome không có sự tham dự của Anh là một thời khắc rất đáng buồn.
Điều quan trọng nhất là hội nghị vẫn chưa đề cập được đường hướng tương lai rõ ràng cho EU.
Eu.
Chưa quyết định được kịch bản nào mà liên minh này nên theo đuổi trong số 5 kịch bản được nêu trong sách trắng EU từng công bố.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa cho biết nước này có thể sẽ tiến hành cuộc trưng cầu ý dân tương tự như Anh về việc có nên tiếp tục theo đuổi tiến trình gia nhập EU hay không.
Sau khi tổ chức cuộc trưng cầu ý dân về cải cách hiến pháp nhằm tăng thêm quyền lực cho Tổng thống vào ngày 16 tháng 4 tới đây.
Tổng thống Erdogan tái khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ xem xét lại tất cả các mối quan hệ của nước này với EU.
Ông cho rằng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đưa ra quyết định và tuân thủ sự lựa chọn của mình.
Theo đó có thể tiến hành cuộc trưng cầu tương tự Brexit về các thỏa thuận đã có với EU.
Hôm 23 tháng 3, ông Erdogan cũng đã tuyên bố rằng mọi lĩnh vực trong quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ với EU sẽ được xem xét lại.
Trong đó có thỏa thuận về hạn chế người di cư được ký kết hồi tháng 3 năm 2016 với liên minh này.
Mối quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và EU gần đây càng thêm căng thẳng sau khi một số nước của châu Âu ngăn cản các quan chức cấp cao của Thổ Nhĩ Kỳ tới các nước này.
Nhằm vận động cộng đồng người gốc Thổ ủng hộ cuộc trưng cầu dân ý vào ngày 16 tháng 4 tới.
Hôm nay, cử tri Hồng Kông Trung Quốc đi bỏ phiếu để chọn ra nhà lãnh đạo mới cho đặc khu hành chính này.
Theo kết quả bỏ phiếu không chính thức, cựu Tổng thư ký chính quyền Hồng Kông Trung Quốc, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga đã giành được 772 phiếu của Ủy ban bầu cử.
Trở thành nữ trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc đầu tiên.
Đã có 1.194 trên tổng số 7,3 triệu người dân Hồng Kông Trung Quốc đi bỏ phiếu bầu chọn ra trưởng đặc khu mới dưới hình thức bỏ phiếu kín.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga, 59 tuổi, giành được 777 số phiếu trong tổng số phiếu của Ủy ban bầu cử, được đánh giá là nhận được sự ủng hộ của chính quyền Bắc Kinh.
Nữ cựu tổng thư ký chính quyền Hồng Kông đã đánh bại cựu giám đốc tài chính Tăng Tuấn Hoa và thẩm phán về hưu.
Hồ Quốc Hưng để trở thành nữ trưởng khu đặc chính Hồng Kông nhiệm kỳ 5 năm. Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga sẽ chính thức nhậm chức vào ngày 1 tháng 7 tới.
hồ quốc hưng để trở thành nữ trưởng khu đặc chính tăng tuấn hoa và thẩm phán về hưu